Hiện nay đang vào thời điểm chuyển mùa khi mà tiết trời nồm ẩm diễn ra nhiều ngày liên tục và nắng nóng thất thường.
Đây là nguyên nhân chính gây ra các bệnh lý về đường hô hấp cho trẻ em.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bệnh nhi này nhập viện trong tình trạng sốt cao không hạ.
Theo mẹ của cháu bé, trước đó cháu đã mắc cúm A nhưng chưa thuyên giảm.
Trong mấy ngày thời tiết nồm ẩm, cháu ho nhiều hơn nên gia đình lại cho nhập viện điều trị.
Bé có biểu hiện là sốt cao, ho nhiều thì mình cho đi test cúm thì bị cúm A.
Bị cúm A nhưng mà vẫn ở nhà điều trị thôi.
Nhưng mà đến ngày khoảng ngày thứ ba gì đấy, thứ tư thì thứ ba, thứ tư thì cháu ho nhiều lắm.
Họ rũ rượi và cảm thấy rất là mệt.
Thì cho đến bệnh viện khám lại thì cho chụp X quang thì thấy là viêm phổi rồi.
Thì là bác sĩ cho nhập viện luôn.
Theo các bác sĩ.
Thời tiết nồm ẩm tạo môi trường thuận lợi cho các vi khuẩn phát triển.
Bên cạnh đó, thời tiết thay đổi thất thường khi chuyển sang nắng nóng vượt ngưỡng 30 độ C.
Sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa ngày và đêm khiến cho trẻ em khó có thể thích ứng kịp.
Hệ hô hấp của trẻ con còn non yếu nên dễ mắc các bệnh lý về đường hô hấp.
Chỉ trong những ngày đầu tháng 3, số bệnh nhân nhi phải nhập viện và điều trị tại khoa nhi tổng hợp.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã tăng từ 40 đến 50%.
Đặc biệt tại khoa.
Vẫn ghi nhận nhiều ca nhiễm đường hô hấp do biến chứng của cúm A.
Tháng 3 là cái tháng mà thay đổi thời tiết khá là rõ rệt trong cái thời gian gần đây.
Nên khoa chúng tôi hiện tại thấy có một sự tăng đột biến về các cái bệnh lý về đường hô hấp.
Đấy là những cái bệnh lý về viêm phổi, viêm tiểu phế quản hay là viêm phế quản phổi khá là nhiều.
Cũng theo các chuyên gia, thời điểm này, các bậc phụ huynh cần để cho trẻ sinh hoạt trong môi trường thoáng đãng.
Đặc biệt là cần tuân thủ đúng lịch tiêm phòng của chương trình tiêm chủng mở rộng.
Để phòng tránh cho trẻ em không bị các bệnh hô hấp do biến chứng từ các bệnh lý nền.

Không chỉ các bệnh lý về đường hô hấp, đây cũng là thời điểm trong năm các dịch bệnh như sởi, thủy đậu, cúm mùa cũng rất dễ bùng phát.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cần chú ý chăm sóc cho con em mình và tiêm phòng đầy đủ để tránh cho trẻ có nguy cơ mắc bệnh truyền nhiễm.